Ngày 15 tháng 4 tại trụ sở Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga.
Đại sứ Ngô Đức Mạnh đã tiếp thân mật Phó Chủ tịch thứ nhất Duma Quốc gia Nga.
Phó Chủ tịch thứ nhất Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Liên bang Nga Ivan Melnikov.
Tại cuộc gặp, Đại sứ Ngô Đức Mạnh và các nghị sĩ Nga cũng trao đổi ý kiến.
Triển khai các hoạt động trong khuôn khổ năm chéo Việt Nga.
Nhất trí đẩy mạnh hơn nữa sự phối hợp giữa Đại sứ quán với các ủy ban chuyên môn Duma Quốc gia Nga.
Đại sứ Ngô Đức Mạnh cảm ơn sự quan tâm của lãnh đạo Duma Quốc gia Nga.
Trong việc tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi cho cộng đồng người Việt sinh sống.
Học tập và làm việc tại Nga, cũng như tháo gỡ những khó khăn phát sinh.
Về phần mình, ông Menikov đánh giá người Việt tại Nga có đóng góp lớn.
Trong việc củng cố tình hữu nghị giữa nhân dân hai nước vốn đã được thử thách qua thời gian.
Ông Menikov chúc mừng đại sứ và tập thể cán bộ đại sứ quán nhân dịp các ngày lễ lớn sắp tới.
Như ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước 30 tháng 4.
Và ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh 19 tháng 5.